Cá nhân dưới danh nghĩa nhân viên tổ bốc xếp số 2, Nguyễn Kim Hưng đã chỉ đạo đàn em là Vương, Hải, Long sử dụng các thủ đoạn chèn ép, đe dọa bắt các hộ tiểu thương chợ Long Biên phải nộp tiền bảo kê dưới dạng tiền mua lốt xe.
Với hành vi này, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Kim Hưng 48 tháng tù. Các bị cáo khác bị tuyên phạt bao gồm Nguyễn Hữu Tiến 36 tháng tù, Lê Thanh Hải 42 tháng tù, Nguyễn Mạnh Long 42 tháng tù, Dương Quốc Vương 42 tháng tù.
Bắt giữ Quang Rambo, cầm đầu nhóm đòi nợ thuê.
Đầu tháng 4 năm 2019, đối tượng Nguyễn Đức Nhân sinh năm 1986, trú tại quận Long Biên, Hà Nội, hiện đang mở cửa hàng cầm đồ cho vay nặng lãi, chuyên đòi nợ thuê, đã nhận đòi nợ cho đối tượng Đỗ Văn Thịnh với số tiền 1,1 tỷ đồng.
Qua mạng xã hội, Nhân biết đến Quang Rambo thường xuyên khoe có quan hệ rộng và chuyên đi thu hồi nợ nên đã rủ Quang cùng Nguyễn Văn Huy, Nguyễn Xuân Linh, Nguyễn Văn Khánh đi đòi nợ.
Thời điểm trên, nhóm đối tượng này thường xuyên tới một công ty trên địa bàn quận Hà Đông tìm gặp bị hại, chửi bới, dùng súng đe dọa, thậm chí cho người chụp ảnh, theo dõi người thân của bị hại và uy hiếp phải trả trước số tiền là 200 triệu đồng để chia nhau.
Đến ngày 9 tháng 8 năm 2019, các đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi đòi nợ thuê thì bị các trinh sát của phòng cảnh sát hình sự bắt và tạm giữ.
Bản thân băng ổ nhóm của đối tượng Quang Rambo.
Là một trong những băng nhóm mà trong thời gian vừa qua là thường xuyên có những lên các trang mạng như YouTube là khuếch trương thanh thế cũng như là làm thu hút những cái giới trẻ.
Và băng ổ nhóm này thường xuyên là có bảo kê cũng như là cho vay lãi và.
Theo cơ quan công an, Quang Rambo là đàn anh của Khá Bảnh, đối tượng đã bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Việc bắt giữ nhóm đối tượng này cũng nằm trong kế hoạch của Công an thành phố Hà Nội.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an trong hoạt động sơ kết 6 tháng đầu năm, đó là kiên quyết không để tội phạm phạm pháp hình sự gia tăng, lộng hành trên địa bàn thủ đô.
Đồng chí lãnh đạo Bộ Công an cũng chỉ đạo hết sức là cương quyết và cứng rắn, có lực lượng hình sự.
Thì không được tội phạm tổ chức hoạt.
Chúng tôi cũng đã tập trung mà dựng lên các ổ nhóm cộng cán để tập trung đấu tranh triệt phá.
Để làm sau đấy thì cái số trẻ cũng không để mà có những cái học đòi thì rồi là ảnh hưởng cái của cái băng nhóm xã hội đen cho cái giới trẻ.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Vụ việc bắt giữ các đối tượng hoạt động có tính chất xã hội đen, tội phạm băng ổ nhóm, góp phần giữ ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn thủ đô.
Quảng Ninh khởi tố đối tượng chủ mưu đường dây mang thai hộ.
Ngày 14 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Thị Ba, sinh năm 1990.
Trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long về tội tổ chức mang thai hộ nhằm mục đích thương mại.
Và tạm giữ hình sự đối với đối tượng Vũ Nga Linh sinh năm 1990.
Trú tại phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả để tiếp tục điều tra vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào lúc 9 h 30 phút ngày bảy tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp với công an thành phố Hạ Long kiểm tra hành chính tại phòng 501 trung cư mini Cao Thắng.
Thuộc phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Tại đây lực lượng chức năng đã phát hiện Trần Thị Ba và 8 phụ nữ khác.
Trong đó có 3 phụ nữ đang mang thai cùng chung sống sinh hoạt, không có đăng ký tạm trú tạm vắng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục bắt đối tượng Vũ Nga Linh.
Là đối tượng có liên quan tới vụ án nói trên. Đồng thời cơ quan công an đã bàn giao 8 phụ nữ trên.
Cho Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh.
Tại thời điểm bàn giao, sức khỏe của 8 phụ nữ này đều tốt, tâm lý ổn định.
Hiện 8 phụ nữ này đã được cán bộ Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh theo dõi tư vấn thường xuyên.
Các bị can gồm Trần Quang Hiển, Lê Đăng Quý, Lê Hoàng Anh Tuấn, Hầu Phương Dương, Phan Thành Nguyên.
Trịnh Thị Ngọc.
Nguyễn Vũ Vạn và Chu Minh Đạt cùng chú tại tỉnh Lâm Đồng.
Theo kết luận điều tra, vào chiều ngày 6 tháng 12 năm 2018, từ chỗ nghi ngờ anh Nguyễn Đức Thọ.
Chú tại xã Đam Ri, thành phố Bảo Lộc, có quan hệ tình cảm với bạn gái của mình là Trịnh Thị Ngọc.
Trần Quang Hiển đã triệu tập anh Thọ đến nhà để làm cho ra nhẽ.
Khi anh Thọ đến thì bị Hiển, Tuấn, Quý, sau đó là Vạn, Dương dùng gậy cao su đánh nhiều nhát vào đầu và người anh Thọ.
Trong khi anh Thọ bị đánh, Trịnh Thị Ngọc có mặt và chứng kiến sự việc nhưng không can ngăn.
Đến 22 giờ cùng ngày, Hiển phát hiện anh Thọ đã chết.
Sau khi bàn bạc, vào sáng hôm sau, Hiển thuê xe chở thi thể anh Thọ ném xuống đèo Daguri, xã Đa Mi, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Thành phố Hồ Chí Minh, tử hình thầy giáo giết người yêu vì bị hủy hôn.
Theo bản án sơ thẩm, Võ Minh Thắng và chị Nguyễn Thị Tuyết đều là giáo viên của trường Trung học phổ thông Võ Thị Sáu.
Cả hai từng có mối quan hệ tình cảm và gia đình hai bên đã dự tính tổ chức đám cưới.
Nhưng đến cuối tháng 3 năm 2018, chị Tuyết chủ động hủy hôn chia tay Thắng.
Thắng nhiều lần liên lạc với chị Tuyết để hàn gắn tình cảm nhưng không thành.
Sáng ngày 23 tháng 4 năm 2018, sau khi gác thi, Thắng đã gặp chị Tuyết tại trường để nói chuyện hàn gắn tình cảm nhưng bị khước từ và hai người xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Thắng đã rút dao trong cốp xe máy đâm nhiều nhát vào người khiến chị Tuyết tử vong.
Gây án xong, Thắng lên xe máy định chạy ra cầu Bình Lợi tự tử nhưng nghĩ lại và quay xe đến công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo của Thắng, chấp nhận kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân, kháng cáo của bên bị hại, tuyên phạt Võ Minh Thắng tử hình về tội giết người.
Sơn La bắt giữ 3 đối tượng người nước ngoài về hành vi giết người cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 9 tháng 8, Công an tỉnh Sơn La nhận được thông tin của một hãng taxi về việc hãng bị mất liên lạc với một tài xế đón khách từ cửa khẩu Hữu Nghị Lạng Sơn để đi Hà Nội.
Qua xác định, phát hiện chiếc xe taxi đi theo hướng Sơn La.
Đề nghị công an tỉnh Sơn La phối hợp điều tra xác minh.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Sơn La đã tiến hành xác minh và phát hiện xe taxi do ba đối tượng người Trung Quốc đi ở địa phận tỉnh Sơn La và đang tìm cách bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ được ba đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã cùng nhau bàn bạc cướp taxi để lấy tiền sang Myanmar nên đã giết lái xe taxi và phi tang.
Khi bỏ trốn đến địa phận tỉnh Sơn La thì bị phát hiện bắt giữ. Khởi tố đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc hơn 1.600 tỷ đồng. Theo đó, căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hải Phòng, tỉnh Thái Bình, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và một số tỉnh thành phố.
Khác, ngày 9 tháng 8 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc đối với 13 đối tượng. Quá trình điều tra.
Vụ án bước đầu xác định trang web b8ag.com hoạt động trực tuyến trên mạng internet về cá độ bóng đá, có máy chủ đặt ở nước ngoài, được hỗ trợ nhiều ngôn ngữ.
Tại Việt Nam, một số cá nhân đã móc nối với tổ chức này để hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên trang web b8ag.com.
Trong đó đối tượng Hoàng Lại Nam, tức Nam Ngọ, sinh năm 1978, trú tại phường Phúc Lợi, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Hoạt động điều hành thông qua quản lý tài khoản cấp tổng đại lý trên trang web b8ag.com.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến vụ án.
Bao gồm 8 xe ô tô, 22 điện thoại di động, 9 máy tính xách tay, hơn 4,4 tỷ đồng, 50.000 đô la Mỹ và nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc của các đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Yên Bái, 3 người bị sét đánh tử vong.
Ba người trong cùng một gia đình đã bị sét đánh tử vong tại chỗ khi đang trú mưa ở thôn Háng Tàu, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua, 11 tháng 8.
Thời điểm trên, bà Mùa Thị Sông, chị Thảo Thị Vi, con dâu của bà Sông và cháu Lý A Suối, con trai của chị Vi, cùng chú tại thôn Chống Tàu, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu, đang làm nương.
Thì bất ngờ gặp mưa to kèm theo sấm sét, cả ba người đã dùng một chiếc ô buộc lên một cái cọc để trú mưa tại điểm cao nhất của đồi Chống Cha và đã bị sét đánh tử vong ngay tại chỗ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, huyện Trạm Tấu và cấp ủy chính quyền địa phương đã kịp thời thăm hỏi và hỗ trợ trên 30 triệu đồng cho gia đình để làm thủ tục mai táng.
Khu resort Đất Lành, xã Tân Tiến, thị xã La Ghi của tỉnh Bình Thuận.
Trong lúc tắm biển thì bị sóng cuốn đã khiến cho 4 người thiệt mạng, 2 người mất tích và 6 người khác đang cấp cứu.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã đưa các nạn nhân đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã La Ghi.
Tuy nhiên, 4 nạn nhân không qua khỏi, trong đó có một nhân viên cứu hộ.
Danh tính bốn nạn nhân thiệt mạng gồm Bùi Lương Thoa sinh năm 1996, Nguyễn Thị Ngà sinh năm 1996.
Cùng quê ở Lâm Đồng, Đoàn Thị Tuyết Loan sinh năm 1996, ngụ tại Dĩ An, Bình Dương.
Và Nguyễn Minh Tâm sinh năm 1963, ngụ tại Hàm Tân, Bình Thuận là người cứu hộ địa phương.
Sáu người đang được cấp cứu tại bệnh viện gồm Nguyễn Văn An sinh năm 1983, quê tại Hải Dương.
Trần Anh Đài sinh năm 1994, quê tại Cái Bè, Tiền Giang. Nguyễn Thị Tâm sinh năm 1996, quê tại Thăng Bình, Quảng Nam.
Nguyễn Thị Thúy Hoa sinh năm 1996 tại Đông Hà, Quảng Trị.
Lê Thị Minh Thư, sinh năm 1987, Củ Chi, tp hcm.
Trường Minh sinh năm 1987, xã Tân Tiến, thị xã La Ghi, Bình Thuận.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ vẫn đang tích cực tìm kiếm hai người mất tích là Mai Hữu Thoại sinh năm 1993.
Và Hồ Duy Phương sinh năm 1992 cùng ở Tam Kỳ, Quảng Nam.
Hưng Yên tuyên án tử hình hung thủ giết hai vợ chồng.
Theo cáo trạng, vào khoảng giờ ngày 17 tháng 8 năm 2018, Đinh Công Tráng đã đột nhập vào nhà vợ chồng anh Đặng Văn Trường.
Và chị Nguyễn Thị Hoa ở khu phố Nam Tiến, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên để trộm cắp tài sản.
Khi chưa kịp thực hiện hành vi trộm cắp, Đinh Công Tráng đã bị vợ chồng anh Trường phát hiện.
Tráng đã dùng dao bầu đâm nhiều nhát vào người anh Trường và chị Hoa, hậu quả làm vợ chồng nạn nhân tử vong.
Kết quả điều tra còn xác định khoảng 2 giờ ngày 18 tháng 8 năm 2018.
Lợi dụng sơ hở, Đinh Công Tráng đã đột nhập vào phòng khoa sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên, trộm cắp chiếc túi xách của chị Lê Thị Kim Trung.
Trong túi có tiền, thẻ ngân hàng, giấy tờ cá nhân và giấy tờ xe ô tô với tổng giá trị tài sản là hơn 133 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7 năm 2018, Tráng cũng đã trộm cắp một chiếc điện thoại trị giá 6,2 triệu đồng của một người dân ở thành phố Hưng Yên.
Kết thúc phiên tòa, Tòa nhân dân tỉnh Hưng Yên đã tuyên phạt Đinh Công Tráng với hình phạt cao nhất là tử hình về tội giết người, 4 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Tổng hợp hình phạt chung của hai tội là tử hình.
Về trách nhiệm dân sự, Đinh Công Tráng phải bồi thường cho chị Lê Thị Kim Trung số tiền là 100 triệu 500 nghìn đồng.
Bồi thường chi phí cứu chữa mai táng cho người nhà của vợ chồng anh Trường, chị Hoa số tiền 423 triệu đồng.
Chịu trách nhiệm tru cấp cho hai con của vợ chồng anh Trường mỗi tháng là 1.490.000 đồng.
Cho đến khi các cháu đủ 18 tuổi.
Phú Thọ khởi tố bắt tạm giam đối tượng đâm trọng thương cảnh sát giao thông.
Như INTV đã đưa tin, khoảng 20 giờ 30 phút ngày 7 tháng 8, trong khi làm nhiệm vụ tại đường Tân Thành thuộc phường Hùng Vương.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an thị xã Phú Thọ phát hiện Vương Hồng Thái điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra hiệu dừng phương tiện để kiểm tra, sau đó tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với Thái.
Là 0,053 mg trên một lít khí thở. Tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính đối với Thái.
Một lúc sau, trong khi Trung úy Nguyễn Hoàng đang ngồi lập biên bản vi phạm hành chính.
Thì đối tượng Thái bất ngờ dùng dao đâm vào lưng.
Phát hiện sự việc, các thành viên trong tổ công tác đã khống chế bắt giữ Thái.
Tại cơ quan công an, Thái đã khai nhận hành vi phạm tội.
Được biết, Thái là đối tượng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý.
Theo dõi bản tin tổng hợp tuần của chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo vào thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube ANTV.